Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc và đại biểu Bùi Sĩ Lợi, Phó chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Đã thông tin đến báo chí một số nội dung liên quan đến dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia đang được dư luận quan tâm hiện nay.
Theo ông Nguyễn Hạnh Phúc, trong quá trình xây dựng luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Quốc hội chọn vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau để tham khảo, xin ý kiến Quốc hội theo quy định.
Việc xin ý kiến của các đại biểu là để tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện dự thảo luật chứ không phải biểu quyết thông qua luật.
Cụ thể, Quốc hội lấy ý kiến đại biểu về hai phương án.
Phương án 1, cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc khí thở có nồng độ cồn.
Phương án 2, cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc khí thở có nồng độ cồn vượt mức quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Kết quả lấy ý kiến đại biểu với cả hai phương án đều không quá bán.
Nghĩa là cả hai phương án trên đều không được bổ sung vào dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo Tổng thư ký Quốc hội, việc Quốc hội không đồng ý với đề xuất đã uống rượu bia thì không lái xe không có nghĩa là pháp luật Việt Nam thiếu chế tài xử lý hành vi uống rượu bia tham gia giao thông.
Pháp luật hiện hành trong lĩnh vực giao thông đã có đầy đủ quy định.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc cũng cho biết, tới đây trong nghị quyết chung của Quốc hội tại kỳ họp này sẽ đưa vào nội dung giao chính phủ tăng hình thức xử phạt tài xế uống rượu bia khi lái xe.
Hình thức xử phạt có thể nâng thời gian tước giấy phép lái xe, thậm chí tước giấy phép lái xe vĩnh viễn với các trường hợp lái xe uống rượu bia gây tai nạn.